Tại Hà Nội, trong khuôn khổ chương trình tổng kết đợt hoạt động Tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức diễn đàn đảng viên trẻ tham gia đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Tại diễn đàn, các đảng viên trẻ ưu tú làm theo lời Bác năm 2019 đã trao đổi thảo luận một cách thẳng thắn.
Sôi nổi về các vấn đề như những yếu tố chủ quan và khách quan ảnh hưởng đến tư tưởng cán bộ.
Đoàn viên thanh niên và công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, nhận diện phương thức thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Các phần tử cơ hội chính trị phản động, âm mưu phá hoại nền tảng tư tưởng của Đảng trên mặt trận chính trị tư tưởng.
Nhiều đại biểu đã làm rõ vai trò của đảng viên trẻ, cán bộ đoàn, đoàn viên, thanh niên tham gia đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Bằng cách chủ động tu dưỡng, rèn luyện, không ngừng trau dồi, nâng cao trình độ phẩm chất bản lĩnh chính trị.